Tại sân lễ hội đền Trần Hưng Đạo, phường Yên Giang, thị xã Quảng Yên, tỉnh Quảng Ninh đã trang trọng diễn ra lễ kỷ niệm 1080 năm và 730 năm chiến thắng Bạch Đằng gắn với năm du lịch quốc gia 2018 Hạ Long Quảng Ninh 2000.
Đồng chí Phạm Minh Chính, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Tổ chức Trung ương đã tới tham dự lễ hội.
Lễ kỷ niệm chiến thắng Bạch Đằng lần này được tổ chức quy mô hơn mọi năm.
Sau phần dâng hương tưởng niệm Đức Thánh Trần Hưng Đạo, các đại biểu và người dân được tham dự phần hội với nhiều hoạt động như chương trình nghệ thuật sử thi với Bạch Đằng Giang, bản hùng ca của dân tộc, cùng với giải bơi thuyền trải truyền thống trên dòng sông Bạch Đằng tại khu vực bến Đò Cổ, nhằm gợi nhớ lại trang sử hào hùng của cha ông ta trên sông Bạch Đằng.
Việc tổ chức lễ kỷ niệm 1080 năm và 730 năm chiến thắng Bạch Đằng cũng là cơ hội để thị xã Quảng Yên quảng bá những giá trị của di tích lịch sử Bạch Đằng.
Tới đông đảo nhân dân trong và ngoài nước.